Liên quan tới vụ Triều Tiên phóng hai tên lửa tầm ngắn ra vùng biển phía đông của Hàn Quốc vào ngày 15 tháng 6.
Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc cùng ngày đã ra tuyên bố chung lên án vụ phóng này.
Tuyên bố nêu rõ những vụ phóng này đã vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Cũng như cơ chế không phổ biến vũ khí hạt nhân trên toàn cầu.
Trước đó, chính phủ Nhật Bản cho biết hai tên lửa do Triều Tiên phóng đi chiều ngày 15 tháng 6.
Đã rơi xuống vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Trong khi đó, quân đội Hàn Quốc cũng xác nhận Triều Tiên đã phóng hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông nước này.
Vụ phóng mới nhất của Triều Tiên diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc vừa kết thúc cuộc tập trận bắn đạn thật quy mô lớn nhất.
Cũng là cuộc tập trận đầu tiên kiểu này trong 6 năm qua tại thao trường Pocheon, chỉ cách biên giới liên triều 25 km.
Cuộc tập trận nhằm kỷ niệm 70 năm thành lập liên minh giữa hai nước.